Thưa quý vị, nhằm trao đổi và cập nhật những kết quả nghiên cứu về biến đổi khí hậu để có các giải pháp ứng phó phù hợp tại Việt Nam và khu vực Đông Nam Á.
Hôm nay tại Hà Nội, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn phối hợp với chương trình Biến đổi khí hậu, Nông nghiệp và An ninh lương thực khu vực Đông Nam Á đã tổ chức hội thảo.
Nghiên cứu cho phát triển của khối các tổ chức nông nghiệp quốc tế về biến đổi khí hậu tại Việt Nam và Đông Nam Á. Tại hội thảo, các chuyên gia đến từ các tổ chức trong và ngoài nước đã phát biểu.
hội thảo của bộ nông nghiệp và phát triển nông nghiệp
Gia tăng xói lở bờ biển, ảnh hưởng đến hạ tầng giao thông, đô thị, khu dân cư, phát triển kinh tế xã hội. Do đó, các giải pháp được đưa ra là cần có chiến lược quốc gia với việc lồng ghép cụ thể các nội dung biến đổi khí hậu với các kế hoạch phát triển kinh tế xã hội.
Tăng cường ứng dụng khoa học kỹ thuật vào sản xuất để giúp người nông dân giảm thiểu thấp nhất thiệt hại do biến đổi khí hậu.
Các tham luận của các đại diện đến từ các nước trong khu vực Đông Nam Á sẽ giúp tìm ra các giải pháp ứng phó hiệu quả nhất với tình hình biến đổi khí hậu hiện nay.
Chúng tôi sẽ tiếp tục hỗ trợ chính phủ Việt Nam xây dựng hệ thống công cụ chính sách.
Lồng ghép các nội dung thích ứng biến đổi khí hậu và giảm phát thải khí nhà kính vào các chương trình nghị sự.
Kế hoạch phát triển kinh tế xã hội quốc gia để ứng phó hiệu quả hơn với biến đổi khí hậu.
Theo Ủy ban Liên Chính phủ về biến đổi khí hậu, khi nước biển dâng cao 1 mét thì khoảng 5,3% diện tích đất tự nhiên.
Dân số và 10,2% GDP, 10,9% vùng đô thị, 7,2% diện tích nông nghiệp và 28,9% vùng đất thấp sẽ bị ảnh hưởng.
Vì vậy, các giải pháp của các đại biểu nêu ra tại hội thảo sẽ là căn cứ khoa học quan trọng để nước ta có những giải pháp phù hợp.
Ứng phó hiệu quả và giảm thiểu thấp nhất thiệt hại do biến đổi khí hậu gây ra.